Liên quan đến vụ bé trai sinh năm 2016 mất tích ở Đồng Nai, đến chiều 5 tháng 5, hàng trăm người dân cùng toàn bộ cán bộ, công chức, viên chức xã Xuân Thiện.
Cùng lực lượng công an, quân đội huyện Thống Nhất, Đồng Nai vẫn đang tiếp tục tổ chức tìm kiếm bé Thổ Minh Phụng, 8 tuổi, ngụ ấp Xuân Thiện, xã Xuân Thiện, bị mất tích đã 3 ngày qua.
Lực lượng tìm kiếm đã thành lập 7 tổ, phân chia các khu vực để tìm kiếm trên diện rộng tại khu vực lô cao su, các hố sâu, sông suối trên địa bàn xã Xuân Thiện và các xã lân cận.
Tuy nhiên đến tối cùng ngày, việc tìm kiếm cháu bé vẫn chưa có kết quả.
Trước đó vào đầu giờ chiều ngày 3 tháng 5, bé Thổ Minh Phụng rời khỏi nhà đi chơi, nhưng đến chiều không về.
Người nhà cùng người dân địa phương đã tỏa đi khắp nơi tìm kiếm nhưng không thấy.
Nghi bé bị rơi xuống một số giếng xung quanh khu vực xã Xuân Thiện.
Người dân địa phương đã báo cho lực lượng chức năng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh cùng Công an huyện Thống Nhất đã cử lực lượng cứu nạn chuyên nghiệp đến xã Xuân Thiện để tìm kiếm nhưng không tìm được cháu bé.
Thưa quý vị, những ngày qua, vụ bắt cóc hai bé gái ở phố đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh khiến dư luận không khỏi choáng váng.
Theo cơ quan chức năng, nữ nghi phạm 21 tuổi bắt cóc hai bé gái đang thất nghiệp và có kết cấu với đối tượng người nước ngoài.
Để thực hiện hành vi với mục đích vô cùng thâm độc.
Giờ tối ngày 3 tháng 4, chị Nguyễn Thị C, sinh năm 1997, quê Phú Yên, báo tin bị lạc hai con gái của chị là NKTM 7 tuổi và LHTL 3 tuổi tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Ngay sau khi tiếp nhận nguồn tin, Công an quận 1 đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an phường Bến Nghé khẩn trương xác minh thông tin ban đầu.
Tổ chức lực lượng truy tìm trên địa bàn quận 1. Quá trình điều tra xác định.
Vào 2 ngày trước đó, một phụ nữ lạ mặt.
Đã tiếp cận hai cháu bé.
Từ nguồn thông tin trên, công an đã tiến hành phối hợp các lực lượng giả soát, làm rõ nội dung trên.
Lực lượng phối hợp thuộc phòng PC02, công an quận 1 với hơn 200 cán bộ chiến sĩ phối hợp tìm kiếm.
Đã kết hợp nhiều biện pháp nghiệp vụ, nhiều tổ công tác đã được triển khai để nhanh chóng xác minh.
Ra dựng quá trình di chuyển, tung tích nạn nhân và đối tượng có liên quan.
Qua đó xác định khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4, một đối tượng nữ đã lợi dụng lúc hai đứa bé không có người trông coi.
Tiếp cận, dẫn dụ hai đứa trẻ đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Sau đó, đặt xe taxi công nghệ đưa hai cháu bé về trung cư Sài Gòn Pearl ở phường 22 quận Bình Thạnh.
Khẩn trương truy xét, phòng pc hai chủ trì phối hợp với công an quận 1, công an quận Bình Thạnh giả soát.
Phát hiện Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Đang khống chế hai đứa bé con của chị C tại căn hộ 10.05 Tháp Ruby, trung cư Sài Gòn Pearl.
Đến 10 giờ sáng ngày 8 tháng 4, tức sau 42 giờ kể từ khi tiếp nhận trình báo, lực lượng công an ập vào căn hộ trên.
khống chế đối tượng, giải cứu hai cháu bé an toàn khỏe mạnh. Hai cháu sau đó được trao trả cho gia đình.
Tiến hành lấy lời khai Phạm Huỳnh Nhật Vi, cơ quan điều tra xác định.
Vi được bạn trai người nước ngoài thuê cho căn hộ 10.05 Tháp Ruby, trung cư Sài Gòn Pearl vào đầu tháng 4 năm 2024.
Thời hạn thuê là một tháng. Vi khai, do không có con, thấy hai bé dễ thương nên đưa về nuôi.
Tuy nhiên, kiểm tra điện thoại Vi, lực lượng chức năng ghi nhận nhiều hình ảnh nhạy cảm của nạn nhân.
Tiếp tục đấu tranh làm rõ, cơ quan chức năng bước đầu xác định Vi quen và được người đàn ông nước ngoài tru cấp tiền.
Người này yêu cầu Vi tìm các bé gái từ 6 tuổi đến 12 tuổi để quay clip nhạy cảm gửi cho hắn.
Đến tối ngày 3 tháng 4, Vi đến khu vực phố đi bộ, phát hiện hai bé M và L không có người trông coi nên tiếp cận.
Dụ dỗ hai.
Cháu bằng tiền, bánh kẹo để các bé đi theo mình.
Sau đó, Vi dẫn hai cháu bé qua nhiều tuyến đường ở quận 1, quận 8, rồi bắt taxi công nghệ đưa hai bé về trung cư.
Tại trung cư, Phi tiếp tục rụ rỗ hai cháu bé ở lại và đã thực hiện hành vi đê hèn với một trong hai cháu bé.
Căn cứ các tài liệu thu thập được, ngày 10 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi để điều tra về hành vi sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Theo điều 147 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Đến ngày 12 tháng 4, sau khi được Công an quận 1 chuyển hồ sơ để thụ lý, điều tra theo thẩm quyền, Phạm Huỳnh Nhật Vi đã bị PC02.
Đã khởi tố thêm tội danh chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Trước đó tại cuộc họp thông tin về vụ án, đại diện Công an tp Hồ Chí Minh cho hay, để phá được vụ án.
Công an đã nhờ nhiều nguồn thông tin có giá trị từ người dân, sự chỉ đạo quyết liệt của ban giám đốc.
Cũng như các biện pháp nghiệp vụ sắc bén của lực lượng mà vụ án nhanh chóng được sáng tỏ, công an đã giải cứu thành công, an toàn cho hai cháu bé.
Với hành vi bắt cóc hai bé gái để thực hiện mục đích đê hèn, thì mẹ mìn 21 tuổi trên đã cùng lúc thực hiện cả hai hành vi phạm tội.
Vậy với trường hợp này.
Nữ nghi phạm có thể bị áp dụng chế tài ra sao theo quy định của pháp luật?
Theo dõi vụ việc, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam cho biết.
Bộ luật hình sự có quy định về tội sử dụng người dưới 16 tuổi, trẻ em vào mục đích khiêu dâm, tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Tuy nhiên, người thực hiện liền một lúc cả hai hành vi này thì xưa nay hiếm.
Đây là hành vi hết sức nguy hiểm cho xã hội, là hình thức phạm tội mới, nguy hiểm, thể hiện ý thức coi thường pháp luật nên cần phải làm rõ xử lý nghiêm minh.
Gian đe, phòng ngừa chung cho xã hội.
Như vậy, nếu cơ quan điều tra thu giữ được từ phương tiện điện tử của đối tượng các clip khiêu dâm.
Thì sẽ có đủ căn cứ để xử lý đối tượng này về tội sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
theo quy định tại điều 147 Bộ luật hình sự.
Theo quy định của pháp luật thì bất kỳ người nào là người đã thành niên mà lôi kéo, rụ rỗ hoặc ép buộc người dưới 16 tuổi.
Trình diễn khiêu dâm hoặc trực tiếp chứng kiến việc trình diễn khiêu dâm dưới mọi hình thức thì sẽ bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Đối tượng thực hiện hành vi phạm tội hai lần trở lên hoặc đối với hai người trở lên, có mục đích thương mại.
Thì hình phạt là phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Bởi vậy, trong trường hợp này, rất có thể nữ nghi phạm sẽ phải đối mặt với khoản 2, điều 147 Bộ luật hình sự.
Với hình phạt có thể đến 7 năm tù về hành vi sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Ngoài hành vi sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm, thì đối tượng này còn có hành vi chiếm giữ trái phép trẻ em.
Theo kết quả điều tra ban đầu cho thấy, đối tượng này đã chiếm giữ cháu bé mà không có sự đồng ý của mẹ cháu bé trong một thời gian dài.
Theo quy định của pháp luật thì chỉ có cha mẹ, người giám hộ hoặc người được cha mẹ ủy quyền để giáo dục, chữa bệnh.
Hoặc các cơ quan tổ chức có thẩm quyền theo quy định của pháp luật thì mới được quyền trông giữ, quản lý trẻ em.
Mọi người khác không được phép của cha mẹ người giám hộ hoặc không được pháp luật cho phép thì không được phép chiếm giữ trẻ em.
Về nguyên tắc là mỗi hành vi phạm tội sẽ bị xử lý một lần, nên hành vi chiếm giữ trái phép trẻ em sẽ bị xử lý hình sự theo Điều 153 Bộ Luật Hình sự.
Theo luật sư Cường, nếu nhiều hành vi vi phạm pháp luật cùng thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm của các tội danh khác nhau thì sẽ bị xử lý hình sự về nhiều tội danh.
Luật sư cho biết, trường hợp kết án về nhiều tội danh thì tòa án sẽ tổng hợp hình phạt theo nguyên tắc.
Nếu các hình phạt đều là hình phạt tù thì tổng hình phạt không quá 30 năm.
Bởi vậy, trong trường hợp đối tượng này bị xử lý về tội sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm, hình phạt tới 7 năm tù và tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi tới 10 năm tù.
Thì hình phạt mà đối tượng này sẽ phải đối mặt tối đa 17 năm tù.
Vụ án này chắc chắn sẽ không chỉ có một bị can mà còn có đồng phạm.
Đối tượng thuê nhà cho Vi và chỉ đạo đối tượng này thực hiện phạm tội sẽ là đối tượng chủ mưu.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ đối tượng chủ mưu trong vụ án này là ai để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối tượng này sẽ bị xử lý với vai trò là người thực hành.
Còn đối với đối tượng ở nước ngoài thuê nhà cho đối tượng này và chỉ đạo đối tượng này thực hiện hành vi phạm tội.
cũng bị xử lý hình sự với cùng một tội danh với vai trò là người tổ chức, cầm đầu trong vụ án này.
Theo luật sư Cường, vụ án này sẽ là tiếng chuông cảnh tỉnh trong công tác giáo dục bảo vệ trẻ em.
Với trẻ em ở độ tuổi này thì chỉ cần khuất tầm mắt của cha mẹ là có thể gặp nguy hiểm.
Qua vụ này, nhiều bậc phụ huynh sẽ có bài học trong việc quản lý, bảo vệ con cái, bởi trong xã hội hiện đại.
thì chuyện gì cũng có thể xảy ra với mạng internet phủ sóng và kết nối toàn cầu.
Đạo đức xã hội đang xuống cấp ở một bộ phận giới trẻ thì chuyện gì cũng có thể xảy ra.
Thưa quý vị, hành vi bắt cóc chiếm đoạt trẻ em, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Rồi sử dụng trẻ em vào mục đích khiêu dâm, mua bán trẻ em diễn ra khá phổ biến trong xã hội.
Bởi vậy, tránh xảy ra những vụ việc tương tự thì các bậc phụ huynh cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
và có trách nhiệm hơn trong việc quản lý giáo dục con cái.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.